Các cơ quan chức năng khởi tố ở cả hai miền Nam Bắc trong mấy ngày đầu tuần.
Cũng đã củng cố thêm niềm tin vào quyết tâm làm rõ những sai phạm của nhiều cá nhân lãnh đạo.
Bảo đảm sự nghiêm minh của pháp luật.
Hành động này của các cơ quan chức năng thì cũng đã chứng minh một thực tế rằng.
Là các công dân đều bình đẳng trước pháp luật.
Trên chuyên mục Cùng suy ngẫm của báo Nhân dân số ra ngày hôm nay đăng tải bài viết.
Quyền tác giả cần được bảo vệ.
Tình trạng vi phạm bản quyền tác giả ngày càng xảy ra trong nhiều lĩnh vực nghệ thuật.
Khiến cho những nghệ sĩ chân chính bị tổn thương, làm đảo lộn các giá trị xã hội.
Và khiến công chúng mất lòng tin.
Để nghiêm khắc chấn chỉnh tình trạng này thì thiết nghĩ hơn ai hết.
Chính mỗi nghệ sĩ cần tiếp tục nâng cao ý thức trách nhiệm trong việc bảo vệ sản phẩm trí tuệ của mình.
Các cơ quan chức năng thì cũng cần có sự chia sẻ, thấu hiểu nguyện vọng của người bị xâm phạm bản quyền.
Để giải quyết thấu đáo trên cơ sở pháp luật.
Thưa quý vị, thời gian qua, việc gian lận thi cử khiến nhiều phụ huynh và dư luận trong cả nước bức xúc.
Trước kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia sắp diễn ra thì nhiều người bày tỏ lo ngại.
Là liệu tình trạng này có diễn ra thêm một lần nữa?
Đó cũng chính là nội dung của bài viết Kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia 2000.
Chọn người đủ năng lực uy tín chấm tự luận được đăng tải trên báo Lao động.
Giải thích lý do vì sao Bộ Giáo dục và Đào tạo vẫn giao việc chấm thi tự luận cho các địa phương chủ trì.
Ông Mai Văn Trinh, Cục trưởng Cục Quản lý Chất lượng Bộ Giáo dục và Đào tạo cho biết.
Các trường đại học đủ năng lực để chấm môn tự luận ngữ văn là rất ít.
Do đó, dù giao cho các trường đại học thì vẫn phải mời giáo viên của các sở giáo dục và đào tạo.
Bên cạnh đó, năm nay ngoài việc chọn ngẫu nhiên 5% bài thi để chấm kiểm tra.
Thì tất cả những bài thi đạt điểm cao sẽ được đưa ra để chấm kiểm tra.
Giải pháp này vừa bảo đảm việc chấm đều tay, vừa chủ động phát hiện những lệch lạc, thậm chí là tiêu cực nếu có.
Cũng liên quan đến vấn đề giáo dục, trên báo Tuổi Trẻ số ra hôm nay đăng tải nội dung mô hình.
Trường học không sử dụng tiền mặt đang được thực hiện thí điểm tại một số trường trung học cơ sở.
Trung học phổ thông trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh qua bài viết Khi thẻ thông minh vào trường học.
Thành phố Hồ Chí Minh đang triển khai thí điểm cho học sinh sử dụng thẻ học đường thông minh.
Trong việc điểm danh, đóng học phí, đọc sách cho đến mua đồ ăn uống, đi xe buýt.
Các chuyên gia cho rằng là việc triển khai cho học sinh dùng thẻ học đường thông minh.
Cũng mang tính chất định hướng giáo dục cho các em học sinh kỹ năng hay là thói quen.
Thanh toán không dùng tiền mặt với phương tiện thanh toán hiện đại.
Hạn chế các tiếp xúc với học sinh với tiền mặt.
Thời gian gần đây, thị trường bất động sản tại bốn huyện là Đông Anh, Thanh Trì, Hoài Đức, Gia Lâm, Hà Nội.
Các địa phương chuẩn bị thành quận vào năm 2020 có nhiều thông tin trái chiều.
Nhiều người tỏ ra lo lắng khi mà giới đầu cơ tung tin hỏa mù và tạo làn sóng sốt đất ảo để trục lợi.
Mời quý vị và các bạn đón đọc bài viết Sốt đất tại 4 huyện chuẩn bị lên quận tại Hà Nội.
Thận trọng để tránh rủi ro được đăng tải trên báo Hà Nội Mới số ra ngày hôm nay.
Nghịch lý này đang diễn ra trên địa bàn 4 huyện nói trên, đặc biệt là tại huyện Đông Anh.
Khu vực được đánh giá là sốt nhất đó chính là dọc trục đường Võ Nguyên Giáp, xã Vĩnh Ngọc.
Đường Võ Văn Kiệt, xã Kim Trung hay là trung tâm thị trấn Đông Anh.
Theo tìm hiểu thì hiện một bộ phận không nhỏ giới đầu cơ mua nhiều lô đất và tung hỏa mù.
Để tạo cơn sốt ảo. Trong khi đó, trên thực tế thì giao dịch đất đai tại huyện Đông Anh.
Không tăng đột biến và người dân thì cũng không bỏ tiền ôm đất rầm rộ như nhiều năm trước.
Trong khi đó, trên báo Sài Gòn Giải phóng số ra ngày hôm nay có bài viết.
Sai phạm tại Sadeco gây thiệt hại hơn 150 tỷ đồng.
Ngày 15 tháng 5, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hồ Chí Minh cho biết đã tống đạt quyết định.
Khởi tố bị can, thi hành lệnh bắt tạm giam bà Hồ Thị Thanh Phúc, Tổng Giám đốc công ty Sadeco.
Về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí và tham ô tài sản.
Phạm cùng hai tội danh trên, ông Tề Trí Dũng, Tổng Giám đốc IPC.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị công ty Sadeco cũng bị khởi tố và bắt tạm giam trước đó một ngày.
Chi tiết mời quý vị và các bạn đón đọc trên trang 9.
Cũng liên quan đến hàng loạt những sai phạm thì báo Thanh Niên hôm nay phản ánh.
Rích rắc các dự án của Hà Nội với Nhật Cường.
Buôn lậu, trốn thuế chỉ là bề nổi của tảng băng chìm.
Công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại và dịch vụ kỹ thuật Nhật Cường.
Còn đang quản trị lưu giữ một loạt cơ sở dữ liệu quan trọng của hàng triệu người dân Hà Nội.
Từ hồ sơ sức khỏe, dịch vụ công, phần mềm quản lý giáo dục y tế.
Dù Hà Nội đã liên tục yêu cầu bàn giao, song công ty này vẫn vin vào đủ lý do để lùi thời hạn.
Cho đến trước thời điểm bị khởi tố về hành vi buôn lậu, trốn thuế.
Và thông tin vừa rồi thì cũng đã kết thúc chương trình điểm báo ngày hôm nay của truyền hình Nhân dân.